Dự án cải tạo nâng cấp đường cất hạ cánh đường lăn Cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất chính thức được khởi công.
Đây là công trình cấp đặc biệt của ngành giao thông.
Dự kiến thời gian sửa chữa giai đoạn 1 là 6 tháng, sẽ hoàn thành vào đầu năm 2021 và giai đoạn 2 là 12 đến 14 tháng, sẽ hoàn thành vào đầu năm hai nghìn.
Trong thời gian sửa chữa thì một đường băng tại các sân bay này sẽ phải tạm dừng hoạt động.
Từ năm 2017 cho đến nay, các đường băng và đường lăn sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất đã bị xuống cấp nghiêm trọng do phải khai thác vượt tần suất thiết kế, tiếp nhận nhiều loại máy bay thế hệ mới có tải trọng và áp suất bánh hơi lớn.